Tối ngày 12 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã về tới Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc theo lời mời của Ủy viên trưởng.
Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc, Chủ tịch Nhân đại, Chủ tịch Quốc hội.
Lật Chiến Thư. Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa.
Quan trọng trong việc duy trì giao lưu cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước, góp phần củng cố và tăng cường.
Tin cậy chính trị, phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Lật Chiến Thư đã tập trung.
Trao đổi các biện pháp nhằm tiếp tục thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác đã ký năm hai nghìn mười.
Giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc.